Luật thuế thu nhập cá nhân sửa đổi có hiệu lực từ năm 2013, đến nay đã được 6 năm.
Và trong khi giá cả hàng hóa dịch vụ thì tăng liên tục.
Thế nhưng mức thuế thì vẫn như cũ, chưa có sự thay đổi.
Chi phí cuộc sống thì tăng lên, thu nhập thực tế rõ ràng là sẽ ít hơn.
Mà thuế thu nhập cá nhân chưa điều chỉnh sẽ khiến số tiền chịu thuế của người dân tăng cao hơn.
Hiện mức thu nhập của chị Phan Thị Ngọc Thúy, một nhân viên văn phòng tại Hà Nội là 14 triệu đồng một tháng.
Số tiền này chỉ đủ cho chị chi trả thuê nhà, chi tiêu và cho con ăn học.
mà không còn để tích chữ dự phòng.
Trong khi đó, hàng tháng chị vẫn phải nộp một khoản thuế thu nhập cá nhân.
Luật thuế thu nhập cá nhân sửa đổi có hiệu lực từ năm hai nghìn mười.
Tính đến thời điểm này, sau hơn 6 năm áp dụng, CPI đã tăng xấp xỉ 24.
Đến hết năm nay dự kiến tăng khoảng 26%, trong khi đó các ngưỡng chịu thuế vẫn được giữ nguyên.
Rõ ràng chi phí cuộc sống đã tăng lên, thu nhập thực tế sẽ ít đi.
khiến cho số tiền chịu thuế sẽ lớn hơn.
Có thể đây là lý do mà nhiều người lao động muốn lẩn tránh kê khai thu nhập để tránh thuế.
Nhà nước quan tâm hơn.
Với cái chế độ cho người lao động và tăng cái phần mà giảm trừ gia cảnh lên để.
Để đảm bảo cái việc rằng là tất cả các cái cá nhân người lao động.
Là thực hiện đúng chính sách là nộp thuế thu nhập cá nhân.
Thì hiện tại bây giờ là với cái mức mà giảm trừ gia cảnh đấy nó thấp.
Ở góc nhìn khác, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Xuân Trường lại cho rằng.
Khi thiết kế luật, ngưỡng giảm trừ đã được tính dự phòng.
Nên việc giá cả biến động đều nằm trong tính toán.
Cái mức giảm trừ chúng ta thiết lập so với thông lệ các nước trên thế giới.
Là chúng ta thiết lập tương đối cao.
Bởi vì là thông thường là cái mức giảm trừ là người ta tính căn cứ vào GDP bình quân đầu người.
Một số người bây giờ ấy thì để cứ lấy cái mức sống của đô thị để mà so sánh là nó không phù hợp.
Luật thuế thu nhập cá nhân có quy định mở.
Trường hợp CPI biến động trên 20% so với thời điểm luật có hiệu lực thi hành.
thì Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh.
Để áp dụng cho kỳ tính thuế tiếp theo.
Do vậy, nhiều công chức nhân viên văn phòng như chị Ngọc Thúy.
Có mong muốn được điều chỉnh lại mức giảm trừ gia cảnh hợp lý hơn.